Như Tổng thống đã hứa, Mỹ sẽ là kho vaccine trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 của chúng ta.
Quan chức giấu tên trên nói.
Nhật Bản công bố viện trợ thêm 1,5 triệu liều vaccine cho Việt Nam.
Cùng với việc Nhật Bản công bố viện trợ thêm 1,5 triệu liều vaccine cho Việt Nam.
Hai bên nhất trí tiếp tục hợp tác trong nghiên cứu sản xuất vaccine và thuốc điều trị COVID-19.
Nội dung này được hai nhà lãnh đạo chính phủ Việt Nam Nhật Bản đề cập.
trong cuộc hội đàm vào tối hai mươi bốn tháng mười một theo giờ địa phương

Cuộc hội đàm diễn ra ngay sau lễ đón chính thức Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tại văn phòng Thủ tướng Nhật Bản.
Hợp tác sản xuất vaccine và thuốc điều trị COVID-19.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn tình cảm đặc biệt và những đóng góp quan trọng.
Của Thủ tướng Kishida Fumio cho sự phát triển của quan hệ hai nước trên nhiều cương vị khác nhau.
Trong khi đó, ông Kishida Fumio đánh giá cao người đứng đầu chính phủ Việt Nam.
Thực hiện chuyến thăm chính thức Nhật Bản trên cương vị là khách quý đầu tiên.
Của chính quyền mới Nhật Bản.
Ông Kishida Fumio khẳng định quan hệ hai nước phát triển vượt bậc những năm gần đây.
Và đang ở giai đoạn tốt đẹp nhất trong lịch sử.
Người đứng đầu chính phủ Nhật Bản nhấn mạnh ông đặc biệt coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Ghi nhận sự phát triển mạnh mẽ toàn diện, thực chất và trao đổi ý kiến sâu rộng.
Về quan hệ Việt Nam Nhật Bản, hai thủ tướng nhất trí về phương hướng lớn.
Và biện pháp nhằm mở ra giai đoạn phát triển mới trong quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Việt Nam Nhật Bản.
Người đứng đầu chính phủ Việt Nam khẳng định Việt Nam luôn coi Nhật Bản.
Là đối tác chiến lược tin cậy, quan trọng và lâu dài.
Cam kết chính phủ Việt Nam sẽ tạo môi trường đầu tư thông thoáng.
Minh bạch, tích cực hỗ trợ doanh nghiệp Nhật Bản.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu một số đề xuất cụ thể về thúc đẩy hợp tác.
Trên các lĩnh vực, trong đó tăng cường kết nối kinh tế, phát triển nguồn nhân lực.
Khoa học công nghệ, hợp tác đầu tư, thương mại, chuyển đổi số.
Về phía Nhật Bản, Thủ tướng Kishida Fumio khẳng định sẽ hỗ trợ toàn diện Việt Nam.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Ông thông báo chính phủ Nhật Bản sẽ hỗ trợ bổ sung 1,5 triệu liều vaccine COVID-19.
Cho chính phủ Việt Nam. Đồng thời, hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục hợp tác chặt chẽ.
Trong nghiên cứu và sản xuất vaccine và thuốc điều trị covid mười chín.
Nội dung thúc đẩy hợp tác phát triển kinh tế xã hội trước tác động tiêu cực.
Của dịch bệnh COVID-19 thông qua phối hợp chặt chẽ triển khai các dự án lớn.
Như đường bộ cao tốc Bắc Nam, khu công nghệ cao Hòa Lạc, chiến lược công nghiệp hóa.
Phát triển đô thị thông minh, phát triển cơ sở hạ tầng, tăng cường chuỗi cung ứng của Việt Nam.
Cũng được người đứng đầu chính phủ hai nước đi đến thống nhất.
Đặc biệt, hai thủ tướng nhất trí thúc đẩy các chương trình hợp tác sử dụng vốn viện trợ.
Phát triển chính thức của Nhật Bản trong giai đoạn phục hồi sau đại dịch Covid-19.
Nhằm đáp ứng nhu cầu mới phát sinh, tương xứng với tiềm năng to lớn.
Của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Việc hợp tác sẽ tập trung vào bốn lĩnh vực: hạ tầng giao thông, hạ tầng ứng phó với biến đổi khí hậu.
Y tế và chuyển đổi số trên cơ sở ưu đãi, thủ tục tinh giản tối đa và linh hoạt trong quá trình thực hiện.
Về vấn đề Biển Đông, hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo đảm an ninh.
An toàn hàng hải, hàng không, giải quyết mọi tranh chấp, bất đồng bằng các biện pháp hòa bình.
Trong cuộc gặp gỡ báo chí chung, hai thủ tướng nhấn mạnh sẽ cùng phối hợp đưa quan hệ Việt Nam Nhật Bản lên tầm cao mới.
Đưa hợp tác trên các lĩnh vực đi vào chiều sâu, phát huy những thế mạnh bổ sung cho nhau giữa hai nước.
Quan tâm thúc đẩy triển khai những dự án lớn, cụ thể.
Nhân dịp này, hai bên đã ra tuyên bố chung hướng tới một giai đoạn mới của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam-Nhật Bản.
Vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á.
Trong ngày 24 tháng 11, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đã hội kiến với Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Hosoda Hiroyuki.
Thông tin về tình hình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vui mừng khi quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Tiếp tục phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất trên các lĩnh vực với sự tin cậy chính trị cao.
Trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo cấp cao hai nước vẫn thường xuyên trao đổi.
Tạo điều kiện thuận lợi để thúc đẩy hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định Việt Nam coi trọng và mong muốn cùng Nhật Bản.
Mở ra giai đoạn phát triển mới trong quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng trên các lĩnh vực.
Đóng góp tích cực vào việc duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Đặc biệt, người đứng đầu chính phủ Việt Nam đánh giá cao và cảm ơn sự giúp đỡ.
Hỗ trợ quý báu, kịp thời của Nhật Bản dành cho Việt Nam trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, Nhật Bản công bố viện trợ thêm cho 1,5 triệu liều vaccine cho Việt Nam.
Nâng tổng số vaccine viện trợ của Nhật Bản lên đến 5,6 triệu liều.
Quý vị và các bạn thân mến, ngay từ những ngày đầu đại dịch Covid-19 bùng phát trên thế giới.
Và xuất hiện trong nước, Việt Nam đã nhận được sự hỗ trợ giúp đỡ quý báu của nhân dân.
Chính phủ các nước và các tổ chức quốc tế về trang thiết bị, vật tư y tế phòng chống dịch.
Những chuyến hàng tình nghĩa đó đã giúp nhân dân Việt Nam vượt qua nhiều làn sóng dịch.
Góp phần vào thành công của Việt Nam.
Trong phòng chống covid mười chín.
Rất vui khi được đồng hành cùng quý vị và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.